bộ quốc phòng bộ tư pháp bộ giáo dục và đào tạo ban hành cụ thể như sau
Tạo ban hành, cụ thể như sau. Thời gian tổ chức giáo dục pháp luật, giáo dục công dân cho phạm nhân vào các ngày làm việc trong tuần hoặc ngày thứ bảy, mỗi tuần học 2 buổi, mỗi buổi 5 tiết.
Các trại giam, trại tạm giam, cơ quan thi hành án hình sự công an cấp huyện có thể tổ chức giáo dục pháp luật, giáo dục công dân cho phạm nhân bằng nhiều hình thức.
Phù hợp với điều kiện cụ thể của đơn vị, với khả năng của giáo viên và nhận thức của phạm nhân.
Hình thức chủ yếu là tổ chức thành các lớp học, giáo viên lên lớp hướng dẫn bài giảng, quản giáo tổ chức thảo luận theo đội, tổ.
Việc phổ biến tài liệu, hướng dẫn nội dung giáo dục pháp luật, giáo dục công dân cho phạm nhân có thể thực hiện thông qua các hệ thống phát thanh.
Truyền hình cáp nội bộ, băng, đĩa video và các hình thức phù hợp khác.
Nhiều năm nay, lớp xóa mù chữ của trại giam đã giúp cho hàng trăm phạm nhân biết chữ.
Những con chữ như chìa khóa mở ra cánh cửa mới cho phạm nhân.
Cũng chính là thông điệp có ý nghĩa nhân văn sâu sắc để những người lầm lỡ có thêm cơ hội trên con đường hoàn lương.
Nhờ lớp học này, những con người đã từng lầm lỡ lần đầu có thể viết được tên mình, viết thư gửi về cho gia đình mình.
nhờ lớp học này những con người đã từng lầm lỡ lần đầu có thể viết được tên mình viết thư gửi về cho gia đình mình
Dạy nghề có 237 lớp cho 7.539 lượt phạm nhân.
Giáo dục, truyền thông chống tác hại của ma túy và phòng chống lây nhiễm HIV. Có 660 lớp cho 142.147 lượt phạm nhân.
Nhiều cơ sở giam giữ phạm nhân trong cả nước đã hoàn thành rất tốt công tác đảm bảo quyền con người và quyền được khám, chữa bệnh cho người bị tạm giữ.
Tạm giam căn cứ theo Nghị định số 133/2020 NĐ-CP.
Tính đến năm 2023, tổng số lượt khám và phát thuốc thông thường cho phạm nhân là hơn 7.000 lượt.
Tổng số lượt điều trị cho phạm nhân tại bệnh xá là gần 90.000 lượt.
Tổng số lượt điều trị cho phạm nhân tại bệnh viện là gần 4.000.
Lượt. Tôi đã bị tai biến ở ngoài xã hội từ năm 2018.
Đến nay thì cái một tôi bị liệt nửa người bên trái.
Thế về đến trại thì bác sĩ ở bệnh xá cũng tận tình giúp đỡ, rồi chế độ ăn uống ngủ nghỉ ở đây.
Đến bây giờ thì tôi cũng đã khỏe lên được nhiều rồi.
Thế những lúc mà trở rời thì bệnh tình của tôi là nó cứ bị tê bì liệt hết cả cái phần bên trái của tôi.
Thì bác sĩ cũng cho tập tành hướng dẫn rồi thuốc men đầy đủ.
Tôi cũng được tất cả các bác sĩ ở bệnh xá của trại Ngọc Lý cũng tận tình giúp đỡ, không những.
Và tất cả các bạn ở đây đều được chăm sóc như vậy hết cả. Nên là ai cũng xuống đây cũng có một phần là đỡ bệnh tật của mình.

Dưới sự tài trợ của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Việt Nam xây dựng 10 mô hình phòng điều tra thân thiện tại 10 địa phương.
Đến năm 2018, sau 10 năm triển khai thực hiện, có nhiều mô hình xuống cấp, không đảm bảo được yêu cầu thực tế.
Bộ Công an giao Cục Cảnh sát Hình sự đánh giá lại thực trạng hoạt động.
Và mở rộng thêm 33 phòng nữa.
Phòng điều tra thân thiện mở ra nhằm phục vụ công tác điều tra, lấy lời khai người bị hại dưới 18 tuổi bị xâm hại.
Hoặc các vụ việc có người dưới 18 tuổi tham gia tố tụng với tư cách là người làm chứng.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan, phụ nữ, người dưới 18 tuổi bị bạo lực, bạo hành.
Trong không gian ấm cúng, thân thiện, mô hình này giúp đương sự ổn định tâm lý.
Cởi mở, chia sẻ và mô tả lại vụ việc được chính xác hơn, thoải mái hơn.
Quá trình vận hành mô hình phòng điều tra thân thiện theo quyết định của Bộ Công an.
Đa số các vụ việc tăng hiệu quả rất cao, bởi trong các vụ việc xâm hại tình dục trẻ em.
Nạn nhân thường rơi vào trạng thái hoảng loạn về tâm lý, không muốn nhắc lại những việc đã xảy ra với mình.
Chính vì vậy, phòng điều tra thân thiện là không gian ấm cúng.
Có mô hình thay thế người thật khi mô tả lại sự việc, giảm bớt căng thẳng của nạn nhân khi làm việc.
mùa hạnh phúc
Buồng hạnh phúc có thể hiểu là chế độ gặp vợ, chồng ở phòng riêng của phạm nhân.
Căn cứ quy định tại khoản 1, điều 52 Luật thi hành án hình sự 2019 như sau.
Chế độ gặp, nhận quà của phạm nhân.
Phạm nhân được gặp thân nhân một lần trong một tháng, mỗi lần gặp không quá 1 giờ.
Căn cứ kết quả xếp loại chấp hành án, yêu cầu giáo dục cải tạo, thành tích lao động.
Học tập của phạm nhân, giám thị trại giam, giám thị trại tạm giam.
Thủ trưởng cơ quan thi hành án hình sự công an cấp huyện quyết định kéo dài thời gian gặp thân nhân.
nhưng không quá 3 giờ hoặc được gặp vợ, chồng ở phòng riêng không quá 24 giờ.
Phạm nhân được khen thưởng hoặc lập công thì được gặp thân nhân thêm một lần trong một tháng.
Phạm nhân vi phạm nội quy cơ sở giam giữ phạm nhân thì 2 tháng được gặp thân nhân một lần.
Mỗi lần không quá 1 giờ.
Cụ thể, về điều kiện để phạm nhân được gặp vợ, chồng tại buồng hạnh phúc được quy định.
Tại khoản 1, điều 3, Thông tư số 14/2020 TT.
BCA. Việc xây dựng buồng hạnh phúc và tổ chức cho phạm nhân được gặp vợ hoặc chồng.
Mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thể hiện sự nhân đạo của Đảng, Nhà nước.
Đối với những con người một thời lầm lỗi, qua đó góp phần gìn giữ hạnh phúc gia đình.
Là nguồn động viên vợ, chồng cải tạo tốt và yên tâm làm ăn ngoài xã hội.
Từ ngày có buồng hạnh phúc, đặc biệt đối với phạm nhân có mức án dài.
Họ rất phấn khởi, tạo động lực giúp họ cải tạo tốt để có cơ hội gặp bạn đời.
Trong chốn riêng tư.
Trong 10 năm qua, Bộ Công an đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Triển khai các chương trình đào tạo giáo dục, tuyên truyền, phổ biến.
Nhằm đảm bảo việc đối xử phù hợp và tôn trọng đối với phụ nữ, trẻ vị thành niên.
Và các nhóm dân tộc thiểu số, tôn giáo hoặc các nhóm khác, góp phần ngăn ngừa hành vi tra tấn.
Tuyên truyền phòng ngừa mua bán người, kỹ năng tự phòng ngừa, tự bảo vệ.
Để hỗ trợ phụ nữ, trẻ em tại các địa bàn vùng sâu.
Vùng xa, đồng bào dân tộc thiểu số nhằm ngăn ngừa tội phạm buôn bán người.
Bộ Công an phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Trong giáo dục cải tạo phạm nhân, trại viên trong độ tuổi thanh niên.
Và giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng.
Bộ Công an cùng với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phối hợp tổ chức.
Các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao trong các trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Bộ Công an cùng Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Phối hợp giáo dục cải tạo phạm nhân, trại viên, học sinh nữ.
và giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng, tổ chức truyền thông phòng chống bệnh lao.
Chống ma túy, chống lây nhiễm HIV và các dịch bệnh nguy hiểm khác.
Tại các cơ sở giam giữ trong Công an Nhân dân.
Thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về thi hành án hình sự.
Và tái hòa nhập cộng đồng, thanh tra các nội dung liên quan đến Công ước chống tra tấn.
Trong đó có công tác bắt, tạm giữ, tạm giam, điều tra xử lý tội phạm.
Và truy nã, truy tìm đối tượng của lực lượng công an nhân dân.
Và đặc biệt, theo tôi nghĩ cái quan trọng nhất mà chúng ta đã có rất nhiều cái thành công.
Tức là chúng ta nghiêm túc công minh xử lý những cái trường hợp mà tra tấn.
Đối với những người bị tạm giữ tạm giam.
Chúng tôi hết sức vui mừng thông báo rằng năm 2000.
Toàn bộ các cơ sở giam giữ của Bộ Công an Việt Nam không có một trường hợp nào là can phạm nhân.
Bị tử vong do có cái hành vi tra tấn.
Đấy là một cái việc thực thi hết sức nghiêm túc cái công ước này.
Cùng với những kết quả thực hiện Công ước CAT đã đạt được.
Việt Nam còn một số vấn đề nội tại cần được quan tâm giải quyết.
Một số khó khăn, thách thức trong quá trình thực hiện Công ước CAT.
Và khuyến nghị phù hợp của Ủy ban CAT.
Vì vậy, quan điểm chính sách và cam kết của Việt Nam.
Đối với việc thực hiện công ước là xác định mục tiêu xây dựng.
Và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Nâng cao đời sống, quyền thụ hưởng của người dân.
Thúc đẩy và bảo vệ quyền con người ở Việt Nam.
Chúng tôi cho rằng là cái công ước chống tra tấn là một trong những cái văn bản pháp lý rất quan trọng.
Không chỉ riêng đối với Việt Nam mà đối với cả thế giới.
Nó đảm bảo cái giá trị nhân văn, giá trị nhân đạo.
Sự tôn trọng căn bản đối với quyền con người và vấn đề nhân quyền.
Đặc biệt là trong những hoạt động liên quan tới cái tố tụng hình sự. Hiện nay.
Trong cái bối cảnh hiện nay thì thế giới có những khu vực diễn biến rất phức tạp.
Công ước chống tra tấn nhằm đảm bảo cái quyền căn bản.
Đối với cả chống lại cái việc mà lạm dụng cái xung đột rồi là sắc tộc.
Chiến tranh cục bộ để xâm hại tới những quyền căn bản của con người.
cho nên chúng tôi cho rằng công ước chống tra tấn là một trong những nền tảng pháp lý

Để mọi quốc gia phải có nghĩa vụ thực thi và tôn trọng những cái nội dung.
Ở trong công ước này nhằm đảm bảo xây dựng một cái thế giới văn minh.
Một thế giới mà quyền con người cho dù ở bất kỳ góc độ địa vị pháp lý nào.
Người ta cũng cần được tôn trọng.
Việc phổ biến, giáo dục pháp luật của Công ước chống tra tấn.
Đã giúp người dân hiểu được các quyền cơ bản của con người.
Nâng cao hiểu biết về nội dung cơ bản của Công ước chống tra tấn.
Và pháp luật Việt Nam về phòng chống tra tấn.
Để bảo đảm quyền, lợi ích hợp pháp của mình.
Việc hiểu các quy định của pháp luật sẽ giúp hạn chế phần nào.
Việc vi phạm pháp luật do thiếu hiểu biết kiến thức về pháp luật.
Nâng cao ý thức chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của pháp luật.
Từ đó giúp phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật về phòng chống tra tấn.
Trong những năm qua thì Viện Kiểm sát nhân dân tối cao đã phối hợp rất tích cực.
Đối với các cơ quan liên quan của Bộ Công an.
Trong việc hoàn thiện quy định của pháp luật.
Liên quan đến những nội dung về quy định về chống tra tấn của Liên Hợp Quốc.
Thì nhiều những cái nội dung của luật đã được sửa đổi bổ sung.
Trong đó thì có nhiều nội dung có cái trao đổi phối hợp giữa Viện kiểm sát với Bộ Công an.
Để thống nhất đề nghị có những nội dung đưa vào sửa đổi phù hợp.
Cái tình hình chung của trong nước cũng như là trên thế giới. Thế thì.
Trong quá trình thực hiện là Viện Kiểm sát và các đơn vị liên quan của Bộ Công an.
Cũng đã tăng cường phối hợp thể hiện là qua nhiều năm.
Đã ký quy chế phối hợp công tác giữa các đơn vị.
Các cơ sở giam giữ với viện kiểm sát các cấp có thẩm quyền.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Và cái thứ hai nữa là trên cơ quan Bộ Công an và Viện kiểm sát tối cao.
Cũng đã ban hành quy chế phối hợp.
Và những năm gần đây thì đã ký kế hoạch phối hợp công tác hàng năm.
Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục quan tâm, chỉ đạo.
Thực hiện công tác bảo đảm nhân quyền, đặc biệt là triển khai.
Thực hiện nghiêm túc Công ước CAT.
Các công ước cơ bản về nhân quyền mà Việt Nam là thành viên.
Việc tham gia và tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả Công ước CAT.
Cũng khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam.

cũng khẳng định chính sách nhất quán của việt nam trong bảo vệ quyền con người

với các nước và tổ chức quốc tế về nhân quyền
Việc tham gia và tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả Công ước CAT.
Cũng khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam trong bảo vệ quyền con người.
Tạo cơ sở cho việc tăng cường đối thoại và trao đổi với các nước và tổ chức quốc tế về nhân quyền. Mà tôi đâu biết một điều, cha mẹ tôi đâu cần điều đó. Giờ tôi chỉ mong chuyến xe cuối cùng này đến thật nhanh, để tôi.

Giữa nền kinh tế phát triển và đời sống an sinh xã hội phải được ấm no, hạnh phúc.
Nên vấn đề nhân quyền luôn luôn được đề cao cùng với sự phát triển của xã hội.
Ngày nay, với sự tiến bộ vượt bậc của khoa học công nghệ.
Nền kinh tế thì nhận thức của con người ngày càng được nâng cao.
Nhưng bên cạnh đó vẫn còn tồn tại một số thực trạng vi phạm nhân quyền ở mức độ nghiêm trọng.
Làm tổn hại đến sự an toàn, gây thiệt hại về tinh thần, thể chất, dẫn đến hệ lụy nghiêm trọng.
Làm suy thoái đạo đức con người.
Vì vậy, việc tham gia các công ước về nhân quyền cũng giúp củng cố.
Đảm bảo hơn quyền con người trong đời sống xã hội.
Cùng với việc nội luật hóa các nội dung của công ước cho phù hợp với tình hình thực tiễn ở nước ta.
Đã giúp việc thực thi công ước hiệu quả, đạt được một số thành tựu nhất định.
Chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.